Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk vừa chuyển hồ sơ vụ 4 đối tượng đánh chết người cho Công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Tiếp tục điều tra về tội cố ý gây thương tích dẫn đến chết người.
Theo kết quả điều tra ban đầu, vào chiều ngày 19 tháng 7 năm 2021, bốn đối tượng gồm Y Thiên Nie, 53 tuổi, Y Thao Cơ Bua, 29 tuổi, cùng trú tại thành phố Buôn Ma Thuột.
Yglên Bia, 25 tuổi, chú huyện Buôn Đôn và Yvonne, 27 tuổi, chú huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắk, đến hồ E Chua Cấp ở xã Hòa Thắng, thành phố Buôn Ma Thuột câu cá.
Tại đây đã xảy ra mâu thuẫn với nhóm của ông Trần Đình Anh, 45 tuổi, chú huyện Cư Cun.
Sau đó, bốn đối tượng đã cầm theo một cây gậy và một cục đá rủ nhau đi đánh nhóm ông Anh để trả thù.
Khi đến nơi, các đối tượng đã đuổi kịp ông Anh rồi dùng tay, chân đấm đá nhiều cái vào người khiến nạn nhân tử vong ngay tại chỗ.
Sau 15 giờ gây án, các đối tượng đã bị lực lượng công an bắt giữ.